nhiều diện tích trồng dưa hấu ở lý sơn bị mất trắng hoàn toàn
Tế hạ tầng huyện Lý Sơn qua kiểm tra về thiệt hại trên cây dưa thì đến thời điểm này vẫn chưa xác định được nguyên nhân dưa bị mất mùa là do nhiễm bệnh hay do thời tiết nắng hạn và đang tiếp tục tìm nguyên nhân.
Trong khi đó, bà con nông dân ở đảo Lý Sơn đang nhổ bỏ số dưa còn sót lại trên ruộng để cải tạo đất, bước vào vụ trồng hành.